Năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh có 108 doanh nghiệp đạt danh hiệu sản phẩm dịch vụ tiêu biểu.
Thành phố Hồ Chí Minh với 147 sản phẩm dịch vụ, 9 doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Kết quả trên được công bố tại hội nghị công bố kết quả bình chọn danh hiệu.
Sản phẩm dịch vụ tiêu biểu tp hcm năm 2019 do Hiệp hội Doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh, báo Doanh nhân Sài Gòn tổ chức.
Nhóm ngành nghề tham gia bình chọn lần này đa dạng với 11 nhóm ngành gồm cơ khí điện, cao su.
Nhựa, điện tử, công nghệ, công nghệ thông tin, lương thực thực phẩm, đồ uống, dệt may da dày.
Thương mại dịch vụ, bất động sản xây dựng, trang sức chế biến gỗ.
Doanh nghiệp tham gia bình chọn với tổng số xét chọn là 345 sản phẩm, dịch vụ.
Trong đó có 215 doanh nghiệp tham gia sản phẩm và 70 doanh nghiệp tham gia dịch vụ.
Doanh nghiệp đạt danh hiệu đảm bảo tiêu chí đạt hiệu quả kinh tế doanh thu, lợi nhuận.
Đóng góp ngân sách, không gây ô nhiễm với môi trường.
Lễ tôn vinh sẽ được Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố tổ chức vào ngày 12 tháng 10 năm 2019.